Một số trường đại học xét điểm thi Trung học phổ thông quốc gia kết hợp với phương thức khác để tuyển sinh đã công bố điểm trúng tuyển năm 2017 trước ngày 1 tháng 8.
Từ ngày 1 tháng 8, các trường đại học sẽ công bố điểm chuẩn theo kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia đúng theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, nhiều trường đại học đã đưa ra điểm chuẩn theo phương thức xét tuyển bằng học bạ và điểm chuẩn dự kiến theo kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia như Đại học Mỹ thuật Công nghiệp, Đại học Sân khấu Điện ảnh công bố điểm chuẩn trúng tuyển dao động từ 14 đến 19,5 điểm.
Trong khi đó, mức điểm nhận hồ sơ đăng ký xét tuyển của trường Đại học Tài chính Ngân hàng Hà Nội theo kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thí sinh đạt tổng điểm 3 môn không nhân hệ số, chưa tính điểm ưu tiên khu vực, điểm ưu tiên đối tượng đạt 15,5 điểm và không có môn nào có điểm thi thấp hơn 1.
Mức điểm này áp dụng đối với tất cả 4 tổ hợp môn xét tuyển.
Đối với xét tuyển theo học bạ, thí sinh đạt tổng điểm 3 môn theo tổ hợp từ 18 điểm trở lên, trong đó môn toán đạt từ 6 điểm trở lên.
Còn điểm chuẩn của Đại học Luật Tp Hcm được thống nhất dựa trên 3 tiêu chí.
Học bạ chiếm tỷ trọng 10% điểm trúng tuyển, điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 50% và điểm kiểm tra năng lực 40%.